Tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, Ủy ban Đối ngoại Quốc hội Việt Nam đã chủ trì tổ chức hội nghị lần thứ 7.
Ủy ban Đối ngoại Quốc hội ba nước Campuchia, Lào, Việt Nam với chủ đề.
Vai trò của Quốc hội trong thực hiện các thỏa thuận hợp tác giữa ba nước Campuchia, Lào, Việt Nam trong khu vực tam giác phát triển.
Dự hội nghị có đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Ngài Ếch Sa Vang Vong Vi Chít, Ủy viên Ủy ban Thường vụ, Chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Ngài Chang Vun, Ủy viên Ủy ban Thường vụ, Chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại Hợp tác Quốc tế Thông tin và Truyền thông Quốc hội Vương quốc Campuchia.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng khẳng định.
Trong bối cảnh tình hình thế giới và khu vực thời gian qua có những diễn biến phức tạp khó lường.
Nhưng ba nước Việt Nam, Lào và Campuchia luôn đoàn kết, sát cánh, gắn bó bên nhau, chủ động phối hợp tích cực hỗ trợ lẫn nhau.
Thúc đẩy mối quan hệ hợp tác toàn diện giữa ba nước không ngừng phát triển ngày càng tốt đẹp.
Hội nghị lần này đánh dấu chặng đường 20 năm hình thành và phát triển của khu vực tam giác phát triển Campuchia, Lào, Việt Nam.
Và là dịp nhìn lại đánh giá toàn diện hiệu quả thực hiện các thỏa thuận hợp tác giữa ba nước Campuchia, Lào, Việt Nam.
Đồng thời là cơ hội các bên trao đổi thảo luận, đưa ra những phương hướng nhằm nâng cao vai trò của Quốc hội trong lập pháp, giám sát. ក្នុង គោល ដៅ ធ្វើ យ៉ា ងណា ជំរុញ ការងា រ
Và thúc đẩy thực hiện các thỏa thuận hợp tác giữa chính phủ ba nước.
Các ủy ban chính là cầu nối giữa Quốc hội tới các cơ quan chính phủ và với người dân.
Thể hiện sinh động nguyện vọng và quyền lợi của người dân trong các chính sách phát triển kinh tế xã hội của mỗi quốc gia.